các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi qua sân bay quốc tế Giang Giang, tỉnh Gangwon, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã chủ động liên hệ với cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Xác minh và tìm hiểu thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, giữ liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Để cập nhật thông tin, hỗ trợ tìm kiếm công dân, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Một thông tin khác, thưa quý vị, một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong xảy ra tại Bình Phước.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn An, 53 tuổi, trú tại xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành.
Khoảng mười 6 h ngày 25 tháng 10, ông Nguyễn Văn An điều khiển xe ô tô vào dãy cao su ở ấp 7 xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành.
Tại đây trong lúc ông An đang dừng xe đi kiểm tra vườn thì có một nam thanh niên đi đến dùng cuốc.
Đập liên tiếp vào xe ô tô của ông An.
phát hiện sự việc ông an chạy đến xe ô tô của ông an
Đến nơi đậu xe ô tô để ngăn chặn thì bị đối tượng này dùng cuốc đánh liên tục vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong đối tượng rời khỏi hiện trường. Vụ án vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé